Khi thấy yêu cầu tuyển dụng không cần kinh nghiệm, kiếm tiền đơn giản.
Người phụ nữ vốn chỉ ở nhà nội trợ này không đắn đo mà đăng ký luôn.
Công việc của chị Thủy là đặt hàng được chỉ định trên Shopee nhưng không nhận hàng.
Sau đó chuyển tiền bằng giá trị của sản phẩm cho một tài khoản có sẵn.
Sau 5 đến 10 phút, chị sẽ nhận lại số tiền đó cộng thêm tiền hoa hồng.
Bạn ấy cho em xem những mã số thuế của công ty này.
Rồi chứng minh thư của bạn ấy nữa, nó đã tạo dựng cho mình được cái sự tin tưởng rồi.
Những cái đơn đầu tiên của em thì bạn ấy bảo em đặt những cái đơn mà có 200-300 thôi.
Phút thôi thì mình đã nhận được cái số tiền hoàn trả lại.
Giá trị đơn hàng và cộng thêm những cái số tiền hoa hồng mà mình nhận được.
Trong 3 lần đầu thì rất là nhanh.
Đến lần thứ tư, giá trị đơn hàng nó là 1 triệu.
8 thì bạn ấy không thấy.
Tối hôm đó thì em mới thắc mắc, em mới nhắn tin em hỏi.
Bạn bảo là phải đặt được 5 đơn hàng.
Thì bắt đầu mới hoàn trả cái số tiền và cái số hoa hồng mà mình đã nhận được của cái đơn hàng thứ tư và thứ năm.
Lúc đó thì bản thân mình cũng khá là tin tưởng ấy.
Mình đã đặt thêm một cái đơn hàng lần thứ 5 nữa, nó giá trị là 2,3 triệu.
Đến tối hôm đấy cũng lại không thấy bạn kia bạn ấy nhắn lại.
Thì mình có vào cái Zalo của bạn ấy thì đã thấy chặn mình từ lúc nào rồi.
Lúc đấy là bắt đầu là mình mới nhận ra được là không có cái gì là dễ dàng cả.
Chị Thủy không biết rằng mã số thuế của các công ty đều có thể dễ dàng tìm kiếm trên mạng.
Và chính Shopee cũng đã từng đăng thông báo.
Thời gian gần đây xuất hiện một số tổ chức cá nhân mạo danh Shopee mời người dùng đăng ký làm cộng tác viên bán hàng tại Shopee với mức thu nhập cao.
Vui lòng không thực hiện giao dịch và cung cấp bất cứ thông tin nào bên ngoài ứng dụng và website chính thức của Shopee.
Với các tin nhắn tuyển dụng được gửi đến qua điện thoại.
Cũng giống như là các quảng cáo.
Tìm kiếm cộng tác viên làm tăng đơn hàng cho Shopee. Thì chúng tôi xin khẳng định đây không phải là những thông tin tuyển dụng chính thức từ phía Shopee.
Thời buổi 4.0, người không cần đi tìm việc, mà việc sẽ đi tìm người.
Những tin nhắn mang nội dung na ná như nhau. Với mức lương 5 triệu đến 30 triệu một tháng, mỗi ngày ít nhất 500.000, không phí phụ.

Nếu bạn muốn tham gia công việc này, xin hãy liên hệ ngay với số điện thoại sau.
Liên tục được gửi đến cho rất nhiều người.
Trong đó có.

Một phần là vì tò mò.
Một phần là cái sự hấp dẫn của cái trong nội dung tin nhắn đấy.
cho nên mình đã liên lạc và xin được nói chuyện điện thoại trực tiếp

Thế nhưng mà gần như là các bạn ấy chỉ cho tiếp cận qua Zalo.
Và cách thức làm việc nó cũng rất là.

Dễ dàng cho một cái công việc.
Thế nên là mình cảm thấy có một sự nghi ngờ.
Thì các bạn sau rồi rất là vội vàng thuyết phục không được.
Thì đã ngay lập tức khóa luôn cái.

Sau vài lần như vậy thì mình đã báo cáo tin rác.
Thế nhưng mà thỉnh thoảng mình vẫn nhận được những cái tin nhắn với.
Cái nội dung tương tự như vậy.
Trong vai người có nhu cầu tìm việc online.
Phóng viên được một người có Facebook Ngọc Diễm tự xưng là nhân viên.
Của trang mua sắm Tiki liên hệ để tuyển dụng.
Khi đề nghị được gọi điện trực tiếp để trao đổi cho dễ hiểu.
Phóng viên được cung cấp một số điện thoại mà theo nhân viên kia là số của tổng đài chăm sóc khách hàng.
Phóng viên chủ động liên lạc thì đầu dây bên kia chỉ trao đổi nhát gừng.
Rồi cúp máy và liên lạc lại bằng một số điện thoại khác.

công nghệ messaged căn cứ mới điện tử tăng bố table thăm khách

Được hoàn lại cái số tiền đấy luôn.
điện thoại có nhiều công nghệ để làm trườngality conduct different jobs woman income and work jej

Cảnh báo. Khi phát hiện hoặc nghi ngờ có trường hợp lừa đảo thông qua hình thức giả mạo các trang thương mại điện tử.
Người bị hại cần báo ngay cho cơ quan công an để xác minh, ngăn chặn và xử lý theo quy định.
Song quan trọng nhất là người dân cần tỉnh táo, vì việc nhẹ mà lương lại cao thì chỉ có trong miệng của những kẻ lừa đảo.